Nhằm thúc đẩy sự tham gia của các đơn vị thông tấn, báo chí trong công tác phòng chống bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em.
Tại Hà Nội, Trung tâm Phụ nữ và Phát triển, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã mở lớp tập huấn kỹ năng làm việc với phụ nữ và trẻ em bị bạo hành dành cho các nhà báo.
Với mong muốn xây dựng mạng lưới báo chí để cùng tạo tiếng nói trong công cuộc phòng chống bạo lực trên cơ sở giới, xây dựng xã hội lành mạnh, bình đẳng.
Các hoạt động tập huấn tăng cường kỹ năng làm việc với phụ nữ, trẻ em bị bạo lực giới đã được tổ chức.
Chương trình cũng cung cấp các kiến thức cơ bản về phòng, chống bạo lực giới trên cơ sở giới, bạo lực giới.
Một số nguyên tắc, kỹ năng cơ bản khi phỏng vấn nạn nhân bị bạo lực giới tới các đơn vị thông tấn, báo chí nhằm góp phần nâng cao nhận thức cộng đồng thông qua truyền thông.
Những năm qua, truyền thông đã có những tác động không nhỏ trong việc thay đổi nhận thức của cộng đồng về bản chất của bạo lực với phụ nữ, trẻ em.
Tạo môi trường an toàn để nạn nhân lên tiếng tố cáo, thay đổi từ thái độ hành vi thiếu tôn trọng sang thái độ, hành vi tôn trọng phụ nữ, trẻ em gái.